Ngày 2 tháng 12, nhiều thành phố trên khắp Trung Quốc tiếp tục nới lỏng các quy định phòng chống dịch COVID-19.
Như liên quan đến xét nghiệm và cách ly.
Nhiều thành phố ở Trung Quốc đã bắt đầu nới lỏng các biện pháp hạn chế COVID-19 như thay đổi quy định xét nghiệm diện rộng hàng ngày.
Tính tới ngày 2 tháng 12, chính quyền thành phố Thành Đô, Tây Nam Trung Quốc đã không còn yêu cầu người dân.
Phải trình kết quả xét nghiệm âm tính khi tới các địa điểm công cộng hoặc sử dụng tàu điện ngầm.
Thay vào đó chỉ yêu cầu mã y tế màu xanh xác nhận họ chưa đi đến khu vực có nguy cơ cao.
Còn tại thủ đô Bắc Kinh, giới chức y tế yêu cầu các bệnh viện không từ chối điều trị cho những người.
Không có kết quả xét nghiệm PCR âm tính trong vòng 48 giờ.
Nhiều thành phố khác có dịch cũng đang cho phép nhà hàng, trung tâm mua sắm và kể cả trường học mở cửa trở lại.
Đối lập với các quy định phong tỏa ngặt nghèo trước đây.